Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ. Thưa quý vị và các bạn, Thành phố Hồ Chí Minh vừa có thêm 3 bệnh viện được Bộ Y tế cho phép thực hiện xét nghiệm chủng mới của virus corona chủng mới SARS-CoV-2. Như vậy là ngoài Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh thì
Hiện nay trên địa bàn thành phố có 5 đơn vị thực hiện xét nghiệm virus SARS-CoV-2. Ba bệnh viện mới được Bộ Y tế cấp phép thực hiện xét nghiệm virus SARS-CoV-2 bao gồm Bệnh viện Thống nhất, Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh và Bệnh viện FV.
Các bệnh viện này có nhiệm vụ thực hiện xét nghiệm sàng lọc và khẳng định virus SARS-CoV-2 theo quy định hiện hành.
Như vậy là tính đến ngày hôm nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có 5 đơn vị được phép thực hiện xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Gồm Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Nhi đồng 1, Bệnh viện Đại học Y Dược, Bệnh viện Thống nhất và Bệnh viện FV.
Công an huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành triệu tập.
Làm việc để xử lý trường hợp tung tin sai sự thật liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Trước đó, công an huyện Eka đã phát hiện tài khoản Facebook có tên Vũ Trung.
Đăng tải nội dung trên địa bàn đã xuất hiện một ca dương tính với covid mười chín.
Qua quá trình xác minh, công an huyện Eka đã tiến hành triệu tập chủ tài khoản trên.
Là một thanh niên sinh năm 1984, trú tại thôn 7, xã Eda.
Để làm rõ. Tại cơ quan công an, chủ tài khoản Facebook thừa nhận hành vi vi phạm của mình.

đã xóa bỏ bài viết sau khoảng mười năm phút đăng tải
Hiện công an huyện Eka đang tiến hành lập hồ sơ để xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn kiểm tra gồm thanh tra Sở Y tế Tây Ninh.
Phối hợp với công an quản lý thị trường tiến hành kiểm tra đột xuất.
Việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo ghi nhận, chỉ trong vòng 30 phút thì tại khu vực chợ Đất Thánh, phường 3, thành phố Tây Ninh.
Tổ công tác đã phát hiện.
Trường hợp điều khiển phương tiện nhưng không đeo khẩu trang.
Tổ công tác đã tiến hành mời làm việc và lập biên bản xử phạt hành chính.
đồng một người, đồng thời yêu cầu cam kết không vi phạm.
Cùng ngày, đoàn kiểm tra, tổ công tác tiến hành kiểm tra khu vực chợ Long Hoa, thị xã Hòa Thành.
Khi thấy đoàn kiểm tra thì một số tiểu thương đã vội đeo khẩu trang để đối phó.
Tại đây, đoàn cũng đã tuyên truyền, nhắc nhở một số trường hợp và các hộ kinh doanh.
Đeo khẩu trang, không buôn bán tụ tập đông người để phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời lập biên bản xử phạt hành chính hai trường hợp không đeo khẩu trang.
Và đây là 7 trường hợp đầu tiên tại Tây Ninh bị xử phạt hành chính.
Do không đeo khẩu trang nơi công cộng khi dịch bệnh covid đang lây lan.
Song song với việc xử phạt để răn đe, lực lượng chức năng cũng đã tuyên truyền.
Để người dân hiểu, chấp hành nghiêm túc quy định về việc đeo khẩu trang nơi công cộng.
Từ đó nâng cao hiệu quả phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và mệnh lệnh 02 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Với quyết tâm cao nhất, lực lượng công an nhân dân đã tiếp tục đảm nhiệm.
Vai trò nòng cốt trong đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ở tại cơ sở thì lực lượng công an xã chính quy trong những ngày này đã bám địa bàn.
Đi đầu trong thực hiện nhiệm vụ chống dịch tại địa phương.
Thể hiện rõ tinh thần là điểm tựa cho nhân dân trong cuộc chiến đầy khó khăn này.
Từ tháng 12 năm 2019, lực lượng công an chính quy được tăng cường.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã tại xã Tả Thanh Oai, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Đây là địa bàn tập trung hơn 40.000 nhân hộ khẩu.
Chủ yếu là người ngoại tỉnh đến làm ăn, sinh sống và cư trú.
Ngay khi tăng cường về cơ sở, công tác quản lý nhân hộ khẩu.
Đã được lực lượng công an xã thực hiện bài bản và cụ thể hơn.
Từng cán bộ chiến sĩ được phân công địa bàn, tiến hành ra soát, nắm người, nắm hộ.
Khi có yêu cầu tiếp tục rà soát các trường hợp nhập cảnh chưa qua cách ly từ ngày 8 tháng 3.
Hay các trường hợp có liên quan đến ổ dịch bệnh viện Bạch Mai.
Công an xã đã thực hiện đúng nguyên tắc đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Kịp thời, không để sót lọt.
Bám địa bàn gần như 24 trên 24 giờ trong những ngày dịch covid mười chín.
Có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Kể cả có cuộc họp gấp như 11, 12 giờ đêm là đều có mặt hết.
Cho nên là về cái ráo riết của cái an ninh.
Để chống dịch này là tôi thấy là quá là mỹ mãn tuyệt vời.
Đa phần là công dân người ta đến đây để làm ăn sinh sống.
Ban ngày thì không có ở nhà.
Và anh em là tranh thủ buổi tối.
Phải đi rà soát và kiểm tra lưu trú tạm trú.
Để kịp thời nắm bắt được tình hình di biến động nhân khẩu hộ khẩu trên địa bàn xã.
Ngày 31 tháng 3 năm 2000.
Khi Thủ tướng Chính phủ có chỉ thị số 16.
Ngay lập tức, 25.000 đồng chí công an xã.
Chính quy trên toàn quốc.
Đã đồng loạt tiến hành ra soát các đối tượng liên quan đến dịch covid mười chín.
Để cách ly theo dõi y tế phù hợp.
Những điểm chốt kiểm soát dịch COVID-19 được lập nên.
Để thực hiện theo đúng nguyên tắc.
Thôn bản cách ly với thôn bản.
Xã cách ly với xã.
Huyện cách ly với huyện.
Tỉnh cách ly với tỉnh.
Đảm nhiệm vai trò là nòng cốt.
Lực lượng công an xã đồng thời cũng phải có phương án cụ thể.
Để đảm bảo xử lý ngay các vụ việc phát sinh.
Vận động tuyên truyền cho nhân dân.
Tại cơ sở về phòng chống dịch.
Cũng là một nhiệm vụ rất quan trọng.
Và nắm bắt tình hình diễn biến.
Của dịch bệnh hàng ngày, hàng giờ.
Để kịp thời thông tin cho bà con.
Và cái khoảng không có cái truyền thông nào.
Bằng cái truyền thông trực tiếp.
Khi chính người công an xã.
Chính quy và biên phòng.
Cắm bản thường xuyên ở với người dân.
Ngoài cái công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chúng tôi cũng phối hợp với lực lượng.
Đồn biên phòng.
Cửa khẩu A Đớt.
Thường xuyên kiểm tra chốt chặn cái tuyến biên giới.
Thì cũng trên địa bàn.
Các trường hợp đi làm ăn xa về.
Thì chúng tôi cũng thường xuyên.
Nắm được kịp thời.
Và báo cáo.
Về ban chỉ đạo theo đúng quy định.
Và tình hình hiện nay trên địa bàn thì.
Các cái trường hợp là nghi nhiễm.
Chưa có phát hiện.
Địa bàn huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Ngay từ đầu tháng 3.
Khi dịch bệnh có những diễn biến phức tạp.

Xã Thượng Nông.
Đã có những buổi tuyên truyền như thế này.
Đến đồng bào, bà con nhân dân trong xã.
Việc nâng cao ý thức phòng chống dịch.
Được đẩy cao.
Khi nhiều bà con vẫn chưa đeo khẩu trang.
Chưa biết sử dụng dung dịch rửa tay.
Và chưa thực sự hiểu rõ về dịch covid mười chín.
Công an xã cũng như là trạm y tế xã.
Cũng đã xuống để tuyên truyền với bà con nhân dân.
Thì chúng tôi đã hiểu rõ được phần nào.
Và chúng tôi sẽ cùng nhau tuyên truyền.
Tới bà con nhân dân của trong thôn.
Sẽ thực hiện tốt.
Cái phòng chống.
Công an xã cũng đã sử dụng các.
Biện pháp tuyên truyền.
Sử dụng tiếng dân tộc.
Ở địa phương.
Bởi vì đa số người dân tộc địa phương.
Đây là dân tộc Tày, dân tộc Dao.
Và dân tộc Mông.
Cũng đã sử dụng các thứ tiếng để vận động.
Bằng lời nói, bằng tờ rơi.
Cùng với bộ đội biên phòng.
Những ngày này, lực lượng công an xã chính quy.
Cũng đang ngày đêm tuần tra ở biên giới.
Canh gác từng đường mòn lối mở.
Ngăn chặn người xuất nhập cảnh trái phép.
Hạn chế sự xâm nhập của dịch bệnh.
Dù mới tăng cường về cơ sở.
Còn nhiều khó khăn.
Đặc biệt là ở những địa bàn xã miền núi.
Vùng sâu vùng xa, biên giới hải đảo.
Nhưng với tinh thần, trách nhiệm.
Bám bản cùng dân.
Sự có mặt của lực lượng công an xã chính quy.
Đã tạo thêm niềm tin, là chỗ dựa cho bà con.
Trong cuộc chiến phòng chống dịch.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thương mại dịch vụ Vạn Lộc Phát.
Phối hợp với báo Công an Nhân dân.
Đã trao tặng 4.000 hộp sữa các loại.
Cho cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội.
Đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tham dự buổi lễ trao tặng.
Có đại diện báo Công an Nhân dân.
Đại diện đơn vị ủng hộ và Công an thành phố Hà Nội.
Hộp sữa hạt các loại.
Với tổng giá trị khoảng 300 triệu đồng.
Sẽ được chuyển tới các cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội.
Đang làm nhiệm vụ.
Tại 26 điểm chốt trên địa bàn thành phố.
Ông Nguyễn Hữu Xuân Thành.
Đại diện đơn vị ủng hộ hy vọng.
Những món quà tuy nhỏ bé này.
Sẽ góp phần bồi dưỡng sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hà Nội.
Đang làm nhiệm vụ nơi tuyến đầu chống dịch.
Phát biểu tại buổi lễ.
Đại tá Phạm Quang Khải.
Tổng biên tập báo Công an Nhân dân.
Bày tỏ sự vui mừng khi trở thành cầu nối.
Giữa doanh nghiệp có tấm lòng hảo tâm.
Muốn đóng góp ủng hộ cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân.
Đang làm nhiệm vụ chống dịch.
Thay mặt lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội.
Thiếu tướng Đoàn Ngọc Hùng.
Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Chân thành cảm ơn sự giúp đỡ, ủng hộ.
Của các nhà hảo tâm và báo Công an Nhân dân.
Với cán bộ chiến sĩ công an thủ đô.
Đồng thời khẳng định sẽ giao món quà này.
Tới các cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Tại các điểm chốt trong thời gian sớm nhất.
Sau buổi lễ, đại diện báo Công an Nhân dân.
Cùng đơn vị tài trợ đã đến trao một phần quà.
Cho các cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội.
Đang làm nhiệm vụ tại chốt cách ly.
Khu vực bệnh viện Bạch Mai.
Hiện nay phần lớn khẩu trang vải kháng khuẩn.
Chủ yếu được các doanh nghiệp.
Thuộc Tập đoàn Dệt may Việt Nam Vinatech.
Sản xuất cung ứng với số lượng bán lẻ không nhiều.
Còn đối với công ty 19 tháng 5.
Đơn vị được giao nhiệm vụ sản xuất.
Khẩu trang vải kháng khuẩn.
Đáp ứng yêu cầu của lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đã hoàn thành giai đoạn một.
Trang cấp được hơn 2 triệu khẩu trang.
Cho công an các đơn vị địa phương.
Và hiện tại công ty này đã khẩn trương.
Bước vào giai đoạn 2.
Với mục tiêu đặt ra đó là sản xuất hơn.
Triệu chiếc khẩu trang vải kháng khuẩn.
Thay vì làm việc ngày 8 tiếng như trước đây.
Phân xưởng may chi nhánh Chiến Thắng.
Của công ty 19 tháng 5.
Từ nhiều tháng nay, công nhân tại đây đã phải tăng ca.
Sản xuất thêm giờ làm.
Mỗi công nhân bình quân sản xuất.
được từ một trăm linh đến một trăm năm mươi
Chiếc khẩu trang một ngày.
Các phân xưởng khắp Bắc Trung Nam.
Của công ty 19 tháng 5.
Đã hoàn thành mục tiêu của giai đoạn một.
Sản xuất hơn 2 triệu chiếc khẩu trang vải kháng khuẩn.
Trang cấp cho công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện cái chủ trương của lãnh đạo bộ.
Đảng ủy ban giám đốc công ty.
Đã vào cuộc.
Và đã chỉ đạo các chi nhánh.
Tiến hành may khẩu trang.
Để cấp phát cho cán bộ chiến sĩ trong toàn ngành.
Tính đến thời điểm hiện nay.
Giai đoạn 1 là cơ bản kế hoạch chúng tôi đã hoàn thành.
Sản xuất và cấp phát.
Cho cán bộ chiến sĩ toàn ngành được gần 2 triệu chiếc.
Vừa mới đây thì chúng tôi có nhận được.
Một thông báo mới nhất.
Sẽ tiến hành sản xuất tiếp.
Khoảng 3 triệu chiếc khẩu trang.
Để cấp phát cho cán bộ chiến sĩ trong toàn ngành.
Vừa phải đảm bảo tiến độ sản xuất.
Đồng thời cũng phải đảm bảo sức khỏe.
Cho cán bộ công nhân viên.
Mọi công tác phòng dịch luôn được chú ý.
Từ đo thân nhiệt.
Rửa tay thường xuyên.
Giữ vệ sinh khu vực làm việc.
Đến đảm bảo bữa ăn.
Vừa đủ chất dinh dưỡng.
Vừa phải phòng chống nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Trước đây, hơn 300 cán bộ công nhân viên.
Tập trung tại bếp ăn tập thể này.
Nhưng nay công ty đã bố trí.
Chia theo suất, tập trung ăn theo giờ.
Và giữ khoảng cách.
Anh em công nhân chúng tôi.
Cũng đã được tăng ca.
Và đã được là hai bữa ăn.
Một bữa ăn trưa.
Và một bữa ăn buổi tối.
Thì trước kia là.
Và chưa vào dịch.
Chúng tôi đã ăn tập thể.
Thế còn đến bây giờ thì.
Anh chị em chúng tôi là ăn.
Chia theo suất.
Cứ hai người một bàn.
Để cho đảm bảo được cái sức khỏe.
Để tránh cái bệnh dịch.
Hiện nay công ty 19 tháng 5.
Đã tổ chức sản xuất theo đúng kế hoạch.
Bộ Công an đã đề ra.
Huy động cán bộ công nhân viên người lao động.
Làm tăng ca, đáp ứng tiến độ công việc.
Cũng như hoàn thành tốt nhiệm vụ cung ứng đủ.
Và kịp thời mặt hàng khẩu trang cho toàn lực lượng.
Trong thời gian sớm nhất.
Khẩu trang vải kháng khuẩn do công ty 19 tháng 5 sản xuất.
Có ba lớp, lớp vải kháng nước.
Lớp vải kháng khuẩn và lớp vải lọc vệ sinh.
Mọi quy trình thiết kế, sản xuất, chất lượng.
Đều đảm bảo tiêu chuẩn kỹ thuật của Bộ Y tế.
Có thể là sau này sẽ vào cả những quần áo mặc hàng ngày của chúng ta nữa.
Chứ cũng không chỉ là.
Cứ mùa dịch chúng ta mới dùng.
Và qua đợt dịch này chúng ta thấy rằng là.
Đối với để cái kháng được vi khuẩn.
Đấy là một điều rất quan trọng.
Nó có thể là trong nhiều lĩnh vực.
Hoặc nó có thể trong rồi là trong những quần áo, những cái ga đệm trải giường chẳng hạn.
Rồi là trải giường.
Hoặc là những vật dụng trong gia đình.
Thì tôi nghĩ là nếu mà có chúng ta được dùng.
Vải kháng khuẩn thì chúng ta thấy là nó.
Cũng sẽ cảm thấy yên tâm hơn và sẽ tốt hơn bình thường.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Cũng chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Tiếp tục thực hiện công tác kiểm tra, giả soát.
Có kế hoạch cụ thể, chi tiết.
Trong việc cấp phát khẩu trang và các thiết bị cần thiết khác.
Đến công an các đơn vị địa phương.
Tạo điều kiện cho các đơn vị chức năng.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Hoàn thành nhiệm vụ chính trị được giao. Chúng tôi bây giờ mơ ước.
Ra các học liệu xấu để cho học sinh tự học ở nhà, cũng như là khai thác các cái phần mềm ứng dụng để tăng cái tính tương tác. Rào cản từ phụ huynh hay thiếu hụt hành lang pháp lý.
Đâu là điều kiện cần và đủ.
Để việc dạy và học từ xa.
Vượt qua điểm nghẽn.
Trở thành giải pháp cứu cánh cho giáo dục mùa dịch.
Thưa quý vị và các bạn.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Thực sự đã trở thành một năm học nhiều khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Đến nay, các em học sinh trên cả nước.
Đã nghỉ học kéo dài gần 3 tháng.
Suốt thời gian này.
Việc học qua internet trên truyền hình.
Hay gọi chung là học từ xa.
Đang được coi là giải pháp tức thời.
Để hỗ trợ học sinh, sinh viên học tập.
Tuy nhiên đã có những khó khăn, rào cản.
Trong quá trình triển khai.
Khiến việc dạy học từ xa.
Khó có thể đạt được hiệu quả như mong muốn.
Phương pháp ôn tập online của thầy và trò.
Trường trung học cơ sở Tản Lĩnh.
Trong thời gian nghỉ dịch.
Là cùng nhau làm bài tập và trao đổi qua Zalo.
Nhưng không phải học sinh nào cũng có điện thoại.
Nên hàng ngày các giáo viên lại thêm công việc nữa.
Là in bài tập.
Và đến bưu điện xã gửi bài về cho các em.
Điều kiện dân trí.
Cũng còn rất là khó khăn.
Và chúng tôi đã khắc phục.
Đó là chúng tôi thành lập các nhóm Zalo.
Của các lớp và truyền tin.
Cũng như in bài dạy học các em.
Gửi bài tập qua các nhóm Zalo.
Các mẹ con mà nếu như.
Không có Zalo hay không có email.
Thì nhà trường.
Cũng chỉ đạo.
Chúng tôi tập hợp những học sinh đó lại.
Và trực tiếp.
Gửi đến gia đình cho học sinh làm bài.
Không chỉ những trường học ở quê.
Điều kiện khó khăn.
Mà cả những trường ở trung tâm thành phố.
Cũng không chắc có thể thành công.
Trong việc dạy học trực tuyến.
Tại trường Trung học phổ thông Lý Thái Tổ.
Việc ôn tập trực tuyến đã được áp dụng.
Từ khi học sinh bắt đầu nghỉ dịch.
Tuy nhiên, đánh giá sau một thời gian.
Thì hiệu quả cũng chỉ đạt mức 50.
So với yêu cầu.
Trường này là giữa thủ đô.
Cho nên là học sinh cũng như gia đình học sinh.
Có điều kiện hơn thì mới triển khai được.
Tất nhiên rằng chúng tôi khẳng định rằng.
Lượng kiến thức mà các con thu nhận được.
Sau mỗi một buổi học như thế.
Nó chỉ bằng 40.
So với học thực tế trên lớp thôi.
Nhưng mà thôi, chống dịch thì đành phải vậy.
Cuối tháng 3 vừa qua, ngành giáo dục thủ đô.
Cũng triển khai học online bậc mầm non.
Thế nhưng làm sao để triển khai?
Có hiệu quả bậc học này.
Là trăn trở không chỉ của phụ huynh.
Mà cả của các giáo viên.
Bé của nhà mình thì là.
Chưa chịu khó ngồi.
Một chỗ nên là lúc nào mình cũng phải dành thời gian.
Để ngồi cùng con.
Nên là về cái vấn đề đó.
Thì sẽ khó khăn hơn.
Khi mà nhà trường lựa chọn được những bài học.
thì nhà trường phải lựa chọn những bài học
Làm sao mà có cái sự kích thích trẻ.
Để trẻ làm sao trẻ hứng thú tham gia.
Cái hoạt động học, bởi vì với trẻ mầm non.
Thì cái sự tập trung nó không được cao, chỉ một lúc là chán thôi.
Cũng không tránh khỏi trong quá trình học.
Bởi vì nhà mình cũng có một cháu.
Đang trong quá trình học, đang ngồi học lại quay.
Khi là không chú ý bài để quay sang nghịch vấn đề khác.
Công nghệ là mấu chốt của dạy học từ xa.
Nhưng công nghệ cũng chính là điểm nghẽn.
Của nhiều trường khi triển khai hình thức này.
Các giáo viên mới chỉ dừng lại.
Việc xây dựng các bài giảng.
Bài trình chiếu đa phương tiện.
Để sử dụng trong dạy học trực tiếp.
Ở trên lớp.
Một số rất ít giáo viên mới tiếp cận được.
Việc tạo ra các học liệu xấu.
Để cho học sinh tự học ở nhà.
Cũng như là khai thác.
Các cái phần mềm ứng dụng để tăng cái tính tương tác.
Vâng, sở dĩ.
Việc tổ chức triển khai dạy và học từ xa.
Vẫn là một bài toán có tính vĩ mô.
Với giáo dục Việt Nam.
Bởi thực tế quý vị có thể thấy là chúng ta còn thiếu thốn.
Về điều kiện cơ sở vật chất, hạn chế về công nghệ.
Tâm lý e ngại của phụ huynh.
Đang là điểm nghẽn khiến cho việc dạy và học online.
Chưa đạt kết quả như kỳ vọng.
Bên cạnh đó, công nhận kết quả học trực tuyến.
Cách nào đánh giá đúng năng lực học sinh?
Cũng là băn khoăn của nhiều thầy cô giáo.
Trước công văn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trường đã triển khai ngay việc dạy bài mới.
Cho học sinh lớp 12 thay vì ôn tập chương trình cũ.
Nếu một tiết học bình thường.
Chỉ cần một thầy.
Thì một bài giảng online mùa dịch Covid-19 này.
Phải cần 3 đến 4 thầy hỗ trợ nhau.
Đầu tư bài giảng là thế.
Nhưng các giáo viên vẫn chưa thể mạnh dạn.
Đánh giá chính thức kết quả học tập của các em.
Khuyến khích cho các em.
Sau khi các em quay trở lại học.
Thì có thể là chúng ta sẽ kiểm tra.
Lại một lần nữa trên lớp.
Nhưng mà những cái điểm mà hiện giờ như vậy.
Thì nó sẽ khuyến khích.
Để cộng thêm vào hay cái vấn đề gì đó.
Để giúp cho các em thấy rằng là.
Việc học ở nhà này nó rất là bổ ích.
Còn tại trường Trung học phổ thông Gia Định.
Quận Bình Thạnh, chỉ hơn 90% học sinh.
Có thể tiếp cận với việc học online.
Khó có thể học một cách tập trung.
Và tập hợp đầy đủ học sinh.
Nên thầy cô chủ yếu giảng dạy kiến thức mới.
Và giao những bài tập cơ bản nhất.
Một số em học sinh.
Nó không có điều kiện để có thể.
Tiếp cận được các cái trang mạng.
Cũng như là có các phương tiện để học online.
Thì chúng tôi.
Hỗ trợ bằng hình thức kênh giáo viên chủ nhiệm.
Các thầy cô đó sẽ.
Giao bài cho bạn.
Gần nhà của các bạn đó.
Để đưa cho các bạn đó.
Học tập hoặc là.
Chính các giáo viên chủ nhiệm liên lạc với các em học sinh.
Để có thể gửi bài cho các em làm.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Việc học online là một giải pháp tình thế.
Trong bối cảnh học sinh.
Phải nghỉ học quá lâu.
Việc kiểm tra giai đoạn này.
Bằng các hình thức kiểm tra miệng.
Hay bài tập trực tuyến.
Cũng khó quy đổi ra kết quả chính thức.
Để làm sao mà khi học sinh đi học trở lại mình cuốn được cái chương trình. Tuy nhiên chúng ta.
Cũng gặp không ít cái khó khăn là không phải là 100% học sinh nó tham gia và phải nói.
như vậy thì cái đó sẽ chập trờn
Chưa bao giờ mà việc học online.
Lại trở thành một việc cần thiết như bây giờ.
Và được coi là một giải pháp tạm thời.
Để củng cố hoặc giữ nguyên kiến thức.
Không bị rơi rụng trong thời điểm này.
Tuy nhiên, để công nhận được kết quả cho các em.
Thì cần có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Về hạ tầng kỹ thuật.
Về chương trình.
Thay vì giải pháp tình thế như hiện nay.
Học qua internet.
Học qua truyền hình.
Chỉ là kiểm tra đánh giá.
Các cái điểm kiểm tra thường xuyên.
Còn kiểm tra định kỳ.
Thì sau khi các em đại học tập trung trở lại.
Thì nhà trường phải có những cái bước khảo sát.
Để bổ sung kiến thức.
Và lúc đấy thì chúng ta mới tiến hành kiểm tra định kỳ.
Để đảm bảo quyền lợi học tập.
Và đảm bảo chất lượng học tập cho các em.
Đến thời điểm này có thể khẳng định.
Đại dịch Covid-19 không thể kết thúc.
Trong ngày một ngày hai.
Và để việc học tập từ xa có hiệu quả.
Thì ngành giáo dục cần sớm tìm cách tháo gỡ.
Về công nghệ cũng như cách thức triển khai.
Việc dạy và học online.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay phía Nam.
Hoa Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Khoảng 3 giờ sáng nay.
Tại công ty gỗ trên đường Bình Chuẩn 67.
Thuộc phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra vụ cháy lớn.
Khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Phát hiện đám cháy.
Người dân hô hoáng nhau.
và dùng thiết bị tại chỗ dập lửa nhưng không được.
Do tại đây chứa nguyên vật liệu dễ cháy.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Thuận An.
Tiếp nhận tin báo đã huy động phương tiện.
Cán bộ chiến sĩ đến hiện trường ứng cứu tài sản của doanh nghiệp.
Ngăn không cho cháy lan.
Sau gần 3 giờ nỗ lực, vụ cháy đã được khống chế và dập tắt.
Vụ việc tuy không gây thương vong về người.
Nhưng đã khiến nhiều máy móc và gỗ thành phẩm bị thiêu rụi.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Người bị cách ly ở các khu tập trung.
Phải hai lần xét nghiệm.
Có kết quả âm tính với covid mười chín.
Mới đủ điều kiện cho ra khỏi khu cách ly.
Đó là khẳng định của ông Nguyễn Trí Dũng.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Trong buổi họp báo sáng nay.
Vừa qua, trong số gần 2.000 trường hợp.
Rời khu cách ly.
Có hai trường hợp bị nhiễm covid mười chín.
Khi xét nghiệm lần hai trước khi rời khỏi khu cách ly.
Hai người này trước đó hoàn toàn không có triệu chứng của bệnh.
Vì vậy, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Khuyến cáo những người dân hết thời gian cách ly tập trung.
trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu chưa làm xét nghiệm lần hai.
Thì nhân viên y tế sẽ tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm.
Thậm chí có thể tiếp tục đưa vào khu cách ly tập trung.
Để đảm bảo an toàn cho cộng đồng.
Nếu những trường hợp báo cáo không trung thực quanh co.
Để tránh cách ly tập trung sẽ được đề xuất xử lý.
Đối với người nước ngoài sẽ gửi đơn đến sứ quán.
Để có biện pháp xử lý giám sát và xử phạt.
Chiều tối ngày 3 tháng 4.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm tổ chức họp báo.
Về việc cho phép 200 taxi của hãng Mai Linh.
Tham gia vào việc hỗ trợ người dân di chuyển.
Trong trường hợp cần thiết hoàn toàn miễn phí.
Xe ô tô taxi của công ty Mai Linh.
Với đội ngũ tài xế được đào tạo cơ bản.
Về sơ cấp cứu, cách phòng chống sự lây nhiễm.
của dịch covid mười chín
Được Sở Giao thông Vận tải đồng ý hỗ trợ người dân di chuyển.
Trong trường hợp cần thiết.
Đội xe miễn phí này sẽ được rải khắp các bệnh viện.
Trên địa bàn thành phố.
Từ 8 giờ sáng ngày 4 tháng 4.
Thường trực 24 trên 24.
Và liên kết với tổng đài 115.
Để được điều phối.
Sẵn sàng chở người bệnh từ nhà đến các bệnh viện.
Và ngược lại.
Phạm vi hoạt động trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Để đảm bảo hoạt động.
Xe taxi được niêm yết biển số cho lực lượng chức năng.
Và dán phù hiệu tạm.
Với mục đích chung tay cùng chính quyền thành phố.
Trong phòng chống dịch bệnh.
trước đó chi thị mười sáu của chính phủ tạo ngưng hoạt động
Của các loại hình vận chuyển hành khách công cộng.
Việc đi lại của người dân thành phố đã gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt là những người bệnh không thể đi lại.
Bằng xe gắn máy.
Thưa quý vị, Công an huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa xử lý vi phạm hành chính.
Đối với người tung tin giả.
Về tình hình dịch bệnh Covid-19.
Vào lúc 20 h.
Ngày 31 tháng 3 năm 2000.
Công an huyện Bình Chánh.
Tp hcm phát hiện tài khoản Facebook.
Hiền Nguyễn Thị có đăng tải bài viết.
Với nội dung chợ Bình Chánh ngày mai.
Chính thức bị phong tỏa, 15 ngày sau mới nhóm bán lại.
Tiến hành xác minh.
Công an huyện Bình Chánh xác định.
Chủ tài khoản Facebook Hiền Nguyễn Thị.
là nguyễn thị ngọc hiền sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Nơi thường trú A15.
Trên 35 ấp 1 xã Bình Chánh.
huyện Bình Chánh, tp hcm.
Nên tiến hành mời làm việc.
Trường hợp là ngày hôm nay á.
Mục đích thì cũng chỉ là.
Cái tò mò cá nhân thôi, tò mò cá nhân thôi.
Nghe thông tin là không đầy đủ.
Nghe thông tin không đầy đủ.
Về cái việc cách ly xã hội.
Từ đó dẫn đến là tự suy diễn ra.
Cái việc là phong tỏa.
cái chợ bình chánh trong vòng mười năm ngày
Rồi đó là tự ý đăng tin lên.
Cái trang Facebook cá nhân của mình.
Nhưng mà cái thông tin này là thật ra là.
Hoàn toàn sai sự thật.
Là không được kiểm chứng.
Nên vì vậy là những cái hậu quả pháp lý.
Thì cái trường hợp này thì sẽ đã bị phạt như ngày hôm nay.
Căn cứ tài liệu, hồ sơ thu thập được.
Bà Hiền thành khẩn nhận lỗi và có cam kết.
Do đó, công an huyện Bình Chánh.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chánh.
Với mức tiền phạt là 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, sau 3 ngày thực hiện chỉ thị 16.
Của Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện.
Các biện pháp cấp bách trong phòng chống.
Dịch Covid-19, đa số các chủ phương tiện.
Người dân đều chấp hành nghiêm.
Sau đây là phản ánh của phóng viên Vùng Vịnh.
Lực lượng thanh tra giao thông.
Phối hợp với cảnh sát giao thông đã lập 10 chốt.
Chốt chặn tại các cửa ngõ trọng.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, các loại xe trên 9 chỗ ngồi.
Không được phép hoạt động vận chuyển hành khách.
Trong thời gian này.
Những cái loại xe từ tỉnh vào thành phố.
Được yêu cầu quay đầu về nơi tỉnh cũ.
Các loại xe từ thành phố ra cũng được phép.
Về lại nơi đậu ban đầu.
Ngoài ra thì những loại xe tải, xe ô tô cá nhân.
Dưới 9 chỗ vẫn được phép hoạt động bình thường ạ.
Tại các điểm chốt chặn của lực lượng chức năng.
Gồm quốc lộ 1, quốc lộ 50.
Đường cao tốc tp hcm Trung Lương.
Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Quốc lộ 22.
Qua thống kê trong 3 ngày từ ngày 31 tháng 3 đến mùng 2 tháng 4.
Lực lượng liên ngành đã dừng.
và yêu cầu hơn một trăm linh phương tiện vận tải hành khách công cộng
Các loại phải quay đầu vào.
Hoặc ra khỏi thành phố.
Trước mắt là tuyên truyền những xe nào vào.
Là quay đầu về nơi xuất phát.
Bên cạnh đó, những lái xe.
Như thành ở phù hiệu.
Có phù hiệu mà được tại Thành phố Hồ Chí Minh cấp.
thì thực hiện theo dân bản ba nghìn chín trăm tám mươi bốn
Thì là nếu cố tình vi phạm.
Thì chúng tôi trước mắt chúng tôi sẽ xử lý.
Về cái hành vi là không có phù hiệu.
Thì mức phạt này cũng thông báo.
Với các lái xe thì rất là nặng.
Dựa vào cái cá nhân.
Nếu mà cá nhân thì phải phạt từ 6 đến 8 triệu.
Và nếu tổ chức thì 12 16 triệu.
Và sẽ bị tước bằng lái xe từ 1 tới 3 tháng.
Tại chốt kiểm tra trên quốc lộ 1.
Đoạn dưới dạ cầu vượt của cao tốc.
Bến Lức Long Thành, huyện Bình Chánh.
Trong sáng ngày 3 tháng 4.
Tổ công tác dừng kiểm tra một xe khách 16 chỗ.
Tuy nhiên đây là xe hoán cải.
Để chở đồ chuyên dụng.
Nên sau khi kiểm tra, tài xế đã được tiếp tục lộ trình.
Ngoài ra không có trường hợp nào vi phạm.
Cho thấy doanh nghiệp, người dân đang phối hợp tích cực.
Với lực lượng chức năng trong phòng chống.
Sự lây lan của dịch bệnh.
Tình hình dịch bệnh giờ tràn lan nhiều quá.
Nên mấy anh này làm gì cũng tốt.
Để phòng ngừa những lây lan khác.
Để người ta xe khách này nó chở người.
Tầm bậy tầm bạ rồi mất công rồi lây lan.
Người khác nữa.
Mấy anh làm vậy cũng rất tốt lắm á.
Tụi em cũng tuyên truyền với mấy người khác đó.
Khuyên là không có chở người.
Để phạt để chạy người ta phạt.
Cái chức năng ta phạt.
Xe khách thì ảnh hưởng rất là nhiều.
Còn ví dụ mà xe tải thì một số là thôi à.
Xe khách là giảm như là 100% luôn á.
Như không có chở gì được.
Còn xe tải thì còn chạy được.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Lực lượng chức năng chỉ thông báo tạm dừng hoạt động.
Của các loại xe khách công cộng.
Vận chuyển hành khách từ 9 chỗ trở lên.
Xe cá nhân, xe tải vẫn đi lại bình thường.
Chứ không phải cấm.
Toàn bộ ô tô như một số thông tin.
Trên mạng xã hội.
Thưa quý vị.
Sau chỉ đạo của Sở Y tế Tp hcm.
Yêu cầu các bệnh viện khám tại nhà.
Cho người già nhằm ngăn chặn.
Nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh covid mười chín.
Trong cộng đồng.
Các bệnh viện đã nhanh chóng triển khai hoạt động này.
Ngay sau khi nhận cuộc gọi.
Của thân nhân người bệnh.
Các bác sĩ bệnh viện quận Thủ Đức, tp hcm.
Đã nhanh chóng triển khai nhân lực.
Chuẩn bị trang thiết bị y tế.
Để đến khám cho cụ bà Đặng Thị Thiếp.
Ở phường Linh Trung, quận Thủ Đức.
Cách bệnh viện quận Thủ Đức khoảng 5 km.
Cụ Thiếp 90 tuổi và mắc một số bệnh mãn tính.
Huyết áp, tim mạch.
Đến khám thì tôi thấy.
Cũng an tâm hơn nhiều.
Tại vì cái thời gian.
Và cái không gian mình đến.
Mọi người đến khám thì.
Thí dụ mình đến bệnh viện thì nó rất là nhiều người.
Thì mình cũng lo ngại về cái.
Ảnh hưởng về cái tình hình.
Dịch bệnh nhiều hơn nhưng mà hạn.
Đến nhà thì hạn chế hơn.
Cái sự chăm sóc của bác sĩ.
Nó cũng tốt hơn.
Việc nhanh chóng triển khai hoạt động khám.
Và điều trị bệnh tại nhà.
Đối với người cao tuổi tại các bệnh viện.
Phòng khám đa khoa.
Trung tâm Y tế quận cho thấy.
Quyết tâm của ngành y tế.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Nếu như trước đây mỗi ngày trung bình.
Bệnh viện quận Thủ Đức, tp hcm.
Tiếp nhận khoảng 4.000 bệnh nhân đến khám ngoại trú.
Trong đó tỷ lệ người già khoảng 20%.
Thì ngay sau khi nhận được chỉ thị của Sở Y tế.
Số người già đến khám đã giảm đi.
Trên thực tế, do trước đó.
Bệnh viện đã triển khai dịch vụ khám tại nhà.
Theo yêu cầu người bệnh.
Nên công tác chuẩn bị không cập rập.
Cái việc đi khám tại nhà.
Thì cảm thấy là lợi ích cho các cụ rất là nhiều.
Những người trên 60 tuổi.
Thì hiện tại được khuyến cáo là không nên ra khỏi nhà nhiều.
Và hạn chế tiếp xúc với nhiều người.
Cái việc bác sĩ tới nhà khám.
Thì cũng hạn chế được rất nhiều.
Việc mà người nhà, người lớn tuổi đi tới viện.
Trong quá trình đi tới.
Tiếp xúc rất nhiều người.
Thì bác sĩ về thì có tiếp xúc bác sĩ với lại bệnh nhân thôi.
Thì đã hạn chế rất là nhiều rồi.
Bác sĩ cũng tới tận nơi.
Cũng thăm khám giống như là bác sĩ khám.
Tại bệnh viện.
Rõ ràng là bệnh nhân đỡ phải đi.
Tới cơ sở y tế.
Thì theo đúng như là khuyến nghị của.
Các nhà chức trách là mình sẽ hạn chế tụ tập nơi đông người.
Và chỉ đi đến những nơi cần thiết thôi.
Thì đặc biệt những người lớn tuổi như này.
Thì sẽ không phải.
Tới bệnh viện là những nơi nguy cơ cao.
Làm thế nào để người dân an tâm khám?
và điều trị bệnh trong mùa dịch.
Đó là quyết tâm của ngành y tế.
Đặc biệt đối tượng người lớn tuổi vốn là đối tượng có nguy cơ cao.
Chính vì vậy.
Việc thăm khám tại nhà là chủ trương được người dân ủng hộ.
Giúp chăm sóc bệnh nhân chú đáo hơn.
Giảm tải lượng bệnh nhân đến các bệnh viện.
Trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Vẫn đang phức tạp.
Chung tay cùng cả nước.
Phòng ngừa ngăn chặn dịch bệnh Covid-19.
Với tinh thần tương thân tương ái.
Nhiều đơn vị tổ chức nhà hảo tâm.
Đã kịp thời có nhiều hoạt động hỗ trợ.
Cho người buôn bán dạo.
Người già neo đơn đang gặp khó khăn trong những ngày qua.
Sáng ngày 3 tháng 4.
Hàng chục đoàn viên thanh niên quận 1.
Đi đến từng nhà người già neo đơn.
Tại phường Cô Giang để thăm hỏi và cung cấp thông tin.
Số điện thoại cần liên lạc.
Để lực lượng đoàn viên đến hỗ trợ mua hàng hóa thiết yếu.
Khi cần bất cứ lúc nào.
Đồng thời tặng quà cho những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Tại quận Gò Vấp.
Các Phật tử chùa Trung Nghĩa.
Đã trao tận tay 250 phần quà.
Gồm gạo và nhu yếu phẩm cần thiết.
Cho người bán vé số, bán dạo.
Người dân nghèo trên địa bàn.
Và đây sẽ là hoạt động thường xuyên mỗi tuần.
Của nhà chùa và Phật tử.
Thật ra của ít lòng thì bao la.
Chung cùng với nhà nước.
Lo cho toàn dân trong lúc khó khăn này.
Và cầu xin ơn trên.
Gia hộ cho mùa dịch bệnh này.
Qua nhanh để cho bà con.
Tiếp tục sống lại.
Cho yên ổn với cuộc sống.
Của đất nước chúng ta.
Tiếp nhận được cái thông tin từ người dân.
Thì tụi em có sẽ triển khai về cho các bạn.
Đoàn viên thanh niên của phường.
Sau đó các bạn đi mua. Rồi.
Sẽ đưa tặng lại cho người dân.
Sẽ nhận tiền lại từ người dân.
Cũng sẽ có vận động ở mạnh thường quân.
Để mà trao tặng cho họ những cái phần này luôn.
Tất cả các địa phương.
Trên địa bàn thành phố từ xã, phường, quận, quyện.
Tất cả các địa phương.
Trên địa bàn thành phố từ xã phường quận quyện.
Đồng loạt triển khai nhiều hoạt động.
Phòng chống dịch, hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Có hoàn cảnh khó khăn kết hợp công tác tuyên truyền.
Những phần quà có ý nghĩa thiết thực.
Những suất ăn miễn phí.
Những chiếc khẩu trang, từng chai nước rửa tay.
Được trao đến tận tay người dân.
Và rất nhiều hoạt động tình nguyện khác.
Được triển khai rộng khắp.
Quê tuốt ở Quảng Nam lận.
Đó thì giờ phải ráng ở lại.
Tiền không có tiền đi chợ mua rau luôn.
Vừa cho gạo này.
Cho mì thì có ăn rồi đó.
Không có ai.
Có lối xóm với cô bên kia cả.
Thì có cho qua chăm sóc rồi mua giùm cho bà.
Ăn uống vậy thôi.
Giờ ủy ban đồ này hỗ trợ như vậy.
Mình cũng cảm ơn.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no.
Đó là những nghĩa cử rất tốt đẹp.
Của những đơn vị tổ chức cá nhân.
Trên khắp mọi miền đất nước nói chung.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Đã góp phần giúp cho người dân nghèo vượt qua khó khăn.
Trong giai đoạn cùng cả nước chống dịch.
Một cách hiệu quả.
Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Và xin kính chào tạm biệt.